Sáng nay, áp thấp nhiệt đới đã suy yếu thành một vùng áp thấp và đi vào đất liền tỉnh Khánh Hòa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới giảm xuống dưới cấp 6.
Do ảnh hưởng của áp thấp nên trong ngày hôm nay, khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa và Tây Nguyên.
Tiếp tục có mưa to đến rất to. Hiện tại đã có 6 người chết và mất tích do mưa lũ.
Đáng chú ý, mưa lũ đã khiến hàng loạt tuyến đường bị sạt lở nghiêm trọng với tổng chiều dài lên tới 9.670 m.
Tính đến sáng nay đã có 5 người chết, một người mất tích do mưa lũ, 12 nhà bị hư hại.
Ngoài ra có khoảng hơn 260 ha lúa, hơn 500 ha rau màu, 153 ha thủy sản bị thiệt hại và 1,2 tấn cá.
Hơn 11.000 con gia súc gia cầm và tôm các loại bị chết.
Mưa lũ kéo dài liên tục trong nhiều ngày đã khiến hàng loạt tuyến đường sạt lở nghiêm trọng.
Với tổng chiều dài lên tới 9.670 m, trong đó trên sông Bồ Thừa Thiên Huế sạt lở 7 vị trí.
Tổng chiều dài 2.720 m, bờ sông Hương tại ba vị trí với tổng chiều dài là 1.200 m.
tại quảng nam các tuyến đường quốc lộ bốn mươi b quốc lộ mười bốn h dt sáu trăm linh sáu dt sáu trăm mười bảy dt sáu trăm mười tám và dt sáu trăm mười một cũng bị sạt lở hư hỏng ngập lụt cục bộ